để mà đi đâm hỏi căn ứng tiền trước
qua vụ việc vừa rồi cơ quan điều tra chúng tôi có khuyến cáo đối với các hộ gia đình

Gần 940 triệu đồng. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Hoa 12 năm tù, Nguyễn Thị Tuyết Hoa 10 năm tù cùng với tội tham mô tài sản, Lê Trọng Quát 2 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng nhưng cho hưởng án treo. Thưa quý vị, một ổ nhóm 9 đối tượng do Hơ Bliêng.
Cầm đầu thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản vừa bị công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam. Theo điều tra ban đầu, cả 9 đối tượng đều là nữ và là người dân tộc bản địa, chuyên lừa đảo các cơ sở dịch vụ nấu cỗ đám cưới để chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng. Thủ đoạn của nhóm đối tượng là giả vờ thuê một cơ sở đến ký.
đồng thời báo ngay vụ việc đến cơ quan con gần nhất để được sự can thiệp kịp thời tránh việc mất tiền oan

chiếm đoạt trên một tỷ đồng
Vụ việc đến cơ quan công an gần nhất để được sự can thiệp kịp thời, tránh việc mất tiền oan. Bước đầu, công an huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk đã làm rõ với chiêu thức trên, nhóm đối tượng này lừa được 13 cơ sở dịch vụ gia chánh.
Chiếm đoạt trên 1 tỷ đồng. Đến sáng nay, Công an huyện Cư Mờ Ga đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với 9 đối tượng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đây là một thủ đoạn lừa đảo mới, cơ quan công an đề nghị các cơ sở làm dịch vụ gia chánh cần lưu tâm.
Nâng cao cảnh giác để tránh bị kẻ xấu lừa đảo như trên.
Thông tin chúng tôi vừa cập nhật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang khẩn trương tiến hành điều tra xác minh 4 vụ việc.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật xảy ra tại dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 công ty gang thép Thái Nguyên, công ty Tisco.
Căn cứ tài liệu điều tra xác minh thu thập được, ngày 18 tháng 4 năm 2000.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Và tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí xảy ra tại dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2, công ty Tisco.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét người, nơi ở, nơi làm việc đối với 5 đối tượng gồm.
Bị can Mai Văn Tinh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Thép Việt Nam về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 224.
Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bị can Đậu Văn Hùng, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 224.
Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bị can Trần Trọng Mừng, nguyên tổng giám đốc công ty Tisco về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại điều 200.
Bộ luật hình sự năm 2015.
Và tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại Điều 210.
Bộ luật hình sự năm 2015.
Bị can Trần Văn Khâm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Tisco về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 224.
Bộ luật hình sự năm 2015.
Và tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại Điều

Bộ Luật Hình sự năm 2015. 5.
Bị can Ngô Sĩ Hán, nguyên Phó Tổng Giám đốc, trưởng Ban Quản lý Dự án Mở rộng Sản xuất giai đoạn 2, công ty Tisco về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 200.
Bộ luật hình sự năm 2015.
Và tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại Điều 210.
Bộ luật hình sự năm 2015.
Ngày 19 tháng 4 năm 2019, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với các bị can.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đối với các bị can, đảm bảo an toàn, đúng quy định pháp luật.
Quá trình khám xét đã tiến hành thu giữ một số hồ sơ tài liệu quan trọng có liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng tiến hành điều tra mở rộng vụ án và xác minh thu hồi tài sản bị thiệt hại.
Một ổ đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền quy mô lớn vừa bị lực lượng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang.
Tại nhà một người dân ở thôn Sung Túc, xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang ổ sóc đĩa do đối tượng Nguyễn Văn Lực tổ chức.
Có 29 người tham gia đánh bạc bị tạm giữ, tang vật tiền trên sòng bạc và trên người các đối tượng gần 200 triệu đồng, 23 điện thoại di động, 23 xe mô tô, xe máy.
Đây là ổ bạc lớn được tổ chức bài bản và có người canh giữ, bảo vệ.
Khi người đánh bạc đến khu vực trên sẽ có người trông giữ xe và chở bằng xe máy vào con hẻm ngoằn nghèo để đến sòng bạc, tránh sự phát hiện theo dõi của cơ quan chức năng.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan